dự báo nhiệt độ sẽ giảm nhẹ trong ba ngày tới khi đạt được mức là hai mươi sáu hai mươi chín độ
Nam của Quảng Nam đến Khánh Hòa sẽ có mưa lớn với lượng mưa phổ biến ở mức là 300 đến 500 mm, có nơi là 600 mm. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh. Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ tại vùng trũng thấp ven sông. Nhiệt độ cao nhất ngày mai trong khoảng là 26 đến 29 độ, sau đó sẽ tăng nhẹ. Tại khu vực Tây Nguyên, do

Nhiệt độ sẽ giảm nhẹ trong 3 ngày tới khi đạt ở mức là 26 đến 29 độ. Nam Bộ cũng có mưa rông trong 3 ngày tới, cục bộ có mưa vừa mưa to. Trong mưa
Rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh, nhiệt độ cao nhất từ 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.